Nơi có nắng nóng gay gắt nhất trên cả nước vẫn là tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Cụ thể tại miền Bắc vẫn chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên tiếp tục nắng nóng với mức nhiệt trưa chiều mai đạt ngưỡng là từ 35 đến 38 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Tại miền Trung cũng chịu tác động chính của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Có kết hợp thêm với hoàn lưu áp cao khô nóng trên mực khí quyển tầng cao chi phối.
Nên mức độ nắng nóng gay gắt hơn hẳn so với các tỉnh Bắc Bộ.
Suốt dọc từ Thanh Hóa đến Phú Yên phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 36 đến 39 độ, có nơi còn trên 40 độ.
Nắng nóng cực kỳ gay gắt.
Với dự báo nắng nóng còn duy trì và kéo dài nhiều ngày.
Người dân các khu vực này cũng cần đề cao cảnh giác với cháy nổ, cháy rừng.
Cũng như là được cảnh báo ở mức độ cực kỳ nguy hiểm.
Còn tại khu vực các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Nhiệt độ có phần dễ chịu hơn, trưa chiều giao động là từ 32 đến 35 độ.
Lùi xuống phía Nam, đến với khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Do tác động của đới gió Tây Nam nên mưa tiếp tục duy trì cường độ.
Cục bộ có thể xảy ra rông sét cũng như gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Nên nhiệt độ bởi vậy mà cũng có xu hướng giảm nhẹ hơn.
Tại Tây Nguyên là từ 21 đến 33 độ, còn tại Nam Bộ là từ 23 đến 35 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa.
Và quần đảo Trường Sa đều có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam mạnh cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo không vượt quá mức là 34 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.

Nhiệt độ là từ 27 cho đến 38 độ.